Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Trong tổng số các ca mắc hiện nay ở nước ta đã có 6 ca bệnh tiến triển nặng là bệnh nhân số 416, 418, 433, 436, 437 và bệnh nhân số 400.
Tại buổi hội chẩn chiều tối ngày 29 tháng 7, các chuyên gia y tế nhận định đây đều là những bệnh nhân cao tuổi.
Có nhiều bệnh lý nền đi kèm, trong đó có hai bệnh nhân 436 và bệnh nhân 438 chuyển từ bệnh viện Đà Nẵng.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Đối với 3 trường hợp bệnh nhân trong tình trạng nặng đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Gồm bệnh nhân 416, bệnh nhân 418, bệnh nhân 437, trong đó bệnh nhân 416 đang có xu hướng nhiễm trùng tăng.
Các chuyên gia đề nghị bệnh viện xem xét cố gắng cai dần ECMO.
Còn bệnh nhân 437, 61 tuổi cũng đã bắt đầu sử dụng ECMO.
Dự kiến trong ngày hôm nay 30 tháng 7, 7 chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai sẽ vào hội chẩn.
Và xem xét thiết lập trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19, đồng thời cân nhắc việc có chuyển bệnh nhân đi hay không.